Các bộ cần hoàn chỉnh lại bài phát biểu ngắn gọn, dễ hiểu, dễ vận dụng trên tinh thần tiếp thu ý kiến góp ý của chính phủ.
Trong phiên họp trước liên quan đến chỉ thị số 11 và đặc biệt là ý kiến góp ý của các thành viên trong cuộc họp.
Để thấy được tình hình nghiêm trọng hiện nay của thế giới và trong nước.
Nhằm tìm biện pháp khắc phục khó khăn trong năm 2020, tạo đà phát triển cho những năm tiếp theo.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đối với các nội dung của các bộ ngành.
Sẽ trình bày tại cuộc họp chính phủ với các địa phương sẽ diễn ra vào ngày 10 tháng 4 tới đây.
Hiện có nhiều ngành rơi vào tình trạng khó khăn, do vậy Thủ tướng phân công Bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Sẽ chuẩn bị văn kiện với các ý kiến tiếp thu hôm nay, đó là tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Giải ngân vốn đầu tư công phải giải ngân hết số vốn còn lại của năm 2019 và vốn kế hoạch năm 2020.
Không để dồn vào cuối năm như trước đây.
Các đồng chí xác định đây là nhiệm vụ.
Chính trị quan trọng đặt ra với cấp ủy chính quyền các cấp, các bộ ngành, các cơ quan trung ương.
Một cái tinh thần, một cái chế tài đặt ra là cơ quan nào, bộ ngành nào, địa phương nào.
Làm chậm thì người đứng đầu phải trực tiếp kiểm điểm, nhận trách nhiệm.
Một cái chế tài thứ hai mà cần trình bày ở đây đó là nếu như anh không hoàn thành.
Hoặc đến tháng 9 không giải ngân được thì chúng tôi sẽ điều chuyển sang các đơn vị khác.
Tất nhiên cái này phải nói trước mà cũng coi như một cái báo cáo với Quốc hội, Thường vụ Quốc hội.
Nói trước cái chuyện này, điều chỉnh danh mục vốn đầu tư công.
Các bộ trình bày báo cáo phải thổi luồng gió mới trong cuộc sống để khởi động thời kỳ khắc phục vươn lên mạnh mẽ.
Việt Nam là điểm đến an toàn về du lịch và đầu tư.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính trình bày các nhiệm vụ, các giải pháp cấp bách về tài chính.
Ngân sách nhà nước, nhất là thuế, phí, lệ phí để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Cho người dân và doanh nghiệp.
Bây giờ các ông chí thấy ví dụ như giá điện.
Ta giảm chứ có vi phạm pháp luật gì đâu. Giá nước tôi đã chỉ thị rồi.
Giá viễn thông anh cộng bao nhiêu? Anh Tuấn cộng không? 15.000 tỷ viễn thông.
Tỷ giá điện, mấy nghìn tỷ giá nước là bao nhiêu tiền? Tôi nói ba cái giá này thôi.
Mà cái đó thì doanh nghiệp họ giảm mình cộng lại thôi chứ không phải.
Mà những giá như vậy là rất thiết thực cho đời sống người dân.
Chưa nói góp phần cho cái việc CPI của chúng ta.
Tài chính mà tổng hợp cái này. Chưa nói mới giảm quản các loại thuế cũng rất quan trọng.
Thủ tướng lưu ý về khả năng giảm thu ngân sách nhà nước do tăng trưởng GDP giảm.
Và hoạt động sản xuất kinh doanh nhiều ngành giảm mạnh.
Bộ Tài chính cần tính toán cụ thể và có phương án xử lý nguồn bảo đảm cân đối ngân sách nhà nước.
Bảo đảm kinh phí cho việc chữa trị bệnh COVID-19, nguồn cho an sinh xã hội.
Trong đó cũng cần nói rõ mức tiết kiệm chi tiêu.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cần thể hiện tinh thần không để doanh nghiệp thiếu vốn tín dụng.
Bộ Công Thương tạo mọi điều kiện thuận lợi cho xuất khẩu, triển khai có hiệu quả.
Các hiệp định thương mại tự do đã ký, tìm kiếm thị trường mới.
Bộ Công an cần nhấn mạnh tình hình bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Liên quan đến vấn đề thất nghiệp, đặc biệt là các thế lực thù địch lợi dụng tình hình.
Để chống phá chế độ, cần bảo đảm an toàn an ninh mạng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ yếu về vấn đề an sinh xã hội, hỗ trợ người yếu thế, khó khăn.